Công an tp Hcm cho biết sẽ tổ chức tổng kết cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn của thành phố.
Tiếp tục tập trung công tác phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm về ma túy, tội phạm tính dụng đen, tội phạm đường phố.
Đảm bảo an ninh trật tự các địa điểm tổ chức sự kiện du lịch.
Trong tháng qua, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã tập trung triển khai thực hiện nghị quyết.
Chương trình, chỉ tiêu công tác năm 2024, tăng cường lực lượng duy.
Trì, đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Cụ thể, trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm về trật tự xã hội.
Ghi nhận xảy ra 427 vụ. Trong đó, Công an thành phố đã điều tra, khám phá 308 vụ, bắt 607 đối tượng.
Trên lĩnh vực đấu tranh với tội phạm về ma túy, đã phát hiện triệt phá 275 vụ.
đối tượng vi phạm pháp luật về ma túy, thu giữ trên 54,8 kg ma túy các loại.
Khẩu súng, 38 viên đạn.
Cùng nhiều công cụ, phương tiện liên quan.
Tình hình trật tự an toàn giao thông cơ bản được đảm bảo.
Trong tháng, ghi nhận xảy ra 143 vụ tai nạn giao thông đường bộ, làm chết 39 người, bị thương 91 người.
Trong thời gian tới, công an các đơn vị, địa phương tiếp tục tập trung thực hiện các nội dung công tác.
Năm 2024 trên cơ sở nghị quyết, chương trình công tác của Công an thành phố.
Đẩy mạnh thực hiện hiệu quả chỉ tiêu công tác năm 2024 được giao ngay từ đầu năm.
Tiếp tục tập trung công tác phòng ngừa.
Đấu tranh với các loại tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm về ma túy, tội phạm tín dụng đen, tội phạm đường phố.
Đảm bảo an ninh trật tự các địa điểm tổ chức sự kiện, du lịch.